Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Tân cho biết là đang tạm giữ đối tượng Hứa Thế Nhật.
Sinh năm 1983, tạm trú tại xã Tân Hà, huyện Hàm Tân để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào chiều 21 tháng 11, Hứa Thế Nhật điều khiển xe máy biển kiểm soát 92F9.
Lưu thông trên quốc lộ 1A địa phận Hàm Tân nhưng không đội mũ bảo hiểm.
Nên bị tổ tuần tra giao thông công an huyện Hàm Tân dừng phương tiện để kiểm tra.
Tại đây, Nhật không xuất trình được giấy đăng ký xe và giấy phép lái xe.
Nên tổ tuần tra đã lập biên bản vi phạm hành chính, đồng thời tạm giữ phương tiện để xử lý.
Đến rạng sáng ngày 22 tháng 11, lợi dụng đêm tối, đối tượng Nhật đã đột nhập vào công an huyện Hàm Tân.
Để thực hiện hành vi trộm lại chiếc xe máy của mình.
Nhưng đã bị tổ canh gác tuần tra đêm của công an huyện kịp thời phát hiện bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Tân đang điều tra làm rõ vụ việc.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Mặc dù chiếc xe trên là tài sản của đối tượng Nhật.
Nhưng khi bị lực lượng cảnh sát giao thông lập biên bản xử lý vi phạm hành chính.
Thì phương tiện đó sẽ thuộc quản lý của lực lượng thực thi nhiệm vụ.
Cho đến khi hoàn thành các thủ tục pháp lý và được trao trả cho chủ sở hữu.
Tất cả mọi hành vi làm xâm phạm đến tài sản đang được tạm giữ.
Đều phải bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Nên với hành vi đột nhập vào công an huyện.
Lén lút lấy chiếc xe trên, đối tượng sẽ bị khởi tố về tội trộm cắp tài sản.